Quý vị thân mến, khi nhiều địa phương dần nới lỏng giãn cách xã hội thì việc xây dựng kịch bản hoạt động vận tải hành khách trở lại đang được các bến xe khách triển khai đồng loạt.
Kịch bản này sẽ giúp đưa vận tải hoạt động trở lại một cách an toàn nhất, đảm bảo ở cấp độ dịch thế nào cũng sẽ có biện pháp tương ứng phù hợp nhất.
Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại các bến xe ở Hà Nội.
Sau một thời gian dài Hà Nội giãn cách xã hội thì hoạt động vận tải cũng đã ngừng hoạt động trong một thời gian khá là lâu.
Và theo như ghi nhận của chúng tôi thì ngay trong ngày đầu tiên Hà Nội nới lỏng các hoạt động xã hội thì các lái xe ở rất nhiều các bến xe đã đến khu vực bến và kiểm tra cũng như là bảo dưỡng lại các phương tiện của mình.
Vì rất có thể trong thời gian tới thì những xe khách này sẽ được hoạt động trở lại.
Xe của mình là từ ngày thực hiện giãn cách là xe mình là phải nghỉ.
Tính đến nay nó phải mất độ khoảng tầm 2-3 tháng rồi.
Vì trước khi giãn cách là mình đã phải nghỉ rồi thì nó cũng không có khách.
Thế bây giờ mình đỗ lâu quá.
Không sử dụng thì là điện nó hao thì nó hết.
Thì nghe tin là chuẩn bị được hoạt động lại thì mình ra mình sạc lại điện đóm nào kia cho nó hoạt động lại.
Kiểm tra xe cộ cho nó cẩn thận để mình chuẩn bị lúc nào được hoạt động thì mình hoạt động.
Các lái xe tỏ ra khá háo hức và sốt ruột để lại được chạy xe.
Còn các bến thì cũng đã chủ động.
các bến cũng đã chủ động lên các phương án dự phòng cho các tình huống cụ thể
Trong đó ba kịch bản được tính đến và lên phương án cụ thể.
Đó là hoạt động ở mức 30%, 50% và hoạt động bình thường.
Tùy thuộc vào tình hình dịch bệnh ở các địa phương, ở điểm đến và điểm đi của các tuyến.
Bên cạnh đó, công tác đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch cũng đã được lên kế hoạch chặt chẽ.
Khi mà cả lái xe, nhà xe và bến đều hiểu rằng muốn được tiếp tục hoạt động thì công tác phòng chống dịch phải được đặt lên hàng đầu.
Chúng tôi cũng tăng cường công tác liên hệ cùng với cả các đơn vị vận tải và trao đổi để họ tự chủ động trong công tác là phòng chống dịch của phương tiện.
Và luôn luôn trong tư thế sẵn sàng chuẩn bị phương tiện về chất lượng cũng như là về các trang thiết bị cần thiết.
Để phục vụ trong cái thời gian mà khi mà được cơ quan quản lý nhà nước cho phép hoạt động trở lại.
Và đặc biệt lưu ý đến công tác là phòng chống dịch khử khuẩn tại các phương tiện.
Và nhắc nhở đối với cả nhân viên và hành.
Đi xe thực hiện nghiêm các yêu cầu 5K của Bộ Y tế.
Đặc biệt là trong các tình huống mà phát sinh những cái người mà đi qua có biểu hiện nghi nhiễm bệnh, chuẩn bị khu phòng cách ly.
Và nếu mà trong những trường hợp mà phát hiện ra các trường hợp mà có nghi nhiễm thì chúng tôi cũng sẽ có cái khu cách ly riêng biệt.
Trong khi chờ các lực lượng chức năng đến để thực hiện các thủ tục y tế.
Bên cạnh công tác chủ động của các bến và các nhà xe.
Thì các đơn vị này cũng mong muốn về phía các cơ quan chức năng cần sớm có văn bản hướng dẫn cụ thể.
Trong việc quy định đối tượng được hoạt động cũng như yêu cầu phòng chống dịch bắt buộc đối với hành khách đi xe.
Sớm thống nhất quy định này giữa các tỉnh thành để hoạt động vận tải khách có thể sớm hoạt động trở lại an toàn và thông suốt.
Trong tình hình dịch bệnh đang dần được kiểm soát tại nhiều tỉnh thành cũng như số lượng người tiêm chủng vaccine ngày càng lớn.